Khoảng 300 triệu người trên thế giới đang chung sống với virus viêm gan B.
HBV. Song cứ 20 bệnh nhân thì chỉ có một trường hợp được điều trị. Cứ 100 phụ nữ mang thai nhiễm.
Viêm gan B thì chỉ có một người được điều trị. Nếu không được chữa trị, viêm gan B có thể gây.
Ra các bệnh liên quan đến gan, trong đó có ung thư. Ước tính mỗi năm có khoảng 600.000 người tử vong.
Do mắc các bệnh về gan liên quan đến viêm gan B, khiến loại virus này nguy hiểm hơn sốt rét. Trước đây thì chúng ta chưa có cái điều tra tổng thể nào về tỷ lệ mắc viêm gan B trên toàn quốc. Tuy nhiên, các cái điều tra của một số nhóm đối tượng ấy, thì chúng ta thấy rằng là cái tỷ lệ mắc viêm gan B ở người trưởng thành khoảng từ 6 đến 20%. Năm 2017, Bộ Y tế phối hợp với Tổ chức Y tế Thế giới thì có xây dựng cái mô hình đánh giá bệnh tật của viêm gan B, thì ước tính là Việt Nam hiện nay.
Việt Nam là một trong những quốc gia có tỷ lệ nhiễm virus viêm gan B cao, chiếm từ 15 đến 20% dân số.
Tương đương khoảng 15 triệu người, chủ yếu là viêm gan mãn tính. Gia đình cô Hương ở Bắc Giang có.
Bốn thành viên bị viêm gan B. Điều làm cô hối hận đó là việc do thiếu hiểu biết về bệnh lý này đã làm cho.
Bệnh tình của con cô ngày càng nặng. Lây truyền từ mẹ, Trang, 25 tuổi, đã mắc căn bệnh ung thư gan trên.
Nền bệnh viêm gan B. Trước đây thì em rất là chủ quan với viêm gan B. Nhiều người nói với em bị viêm.
Gan B rất là nguy hiểm, người ta rất là lo sợ, nhưng mà riêng bản thân em thấy em vẫn sinh hoạt được.
Bình thường nên em chủ quan. Chỉ biết là bị viêm gan B thôi chứ còn cũng chả biết được, cũng chả bao giờ đi khám bệnh cả. Cũng coi thường mà nói chung là cái hiểu biết về viêm gan B là không có. Đâm ra là đến bây giờ là biết để đề phòng như thế này thì đúng là cũng đã muộn. Cô Hương không phải là trường hợp duy nhất mà còn rất nhiều gia đình cũng đang không quan tâm đến căn bệnh này. Và khi nhận ra thì đã quá muộn màng. Tương lai của con mới bắt đầu, nhưng

nói chung là cái hiểu biết về viêm gan b là không có đâm ra là đến bây giờ là biết để phòng như thế này thì đúng là cũng đã muộn